Với đường lối chiến lược đúng đắn, với những chính sách kịp thời và linh hoạt, khi thời cơ đến, Pháp chạy Nhật hàng, vua Bảo Đại thoái vị, Đảng ta đã lãnh đạo tài tình cuộc tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945 thành công.

với đường lối chiến lược đúng đắn với những chính sách kịp thời và linh hoạt khi thời đại
với đường lối chiến lược đúng đắn với những chính sách kịp thời và linh hoạt khi thời cơ đến pháp chạy nhật hàng vừa bảo đại
với đường lối chiến lược đúng đắn với những chính sách kịp thời và linh hoạt khi thời cơ đến pháp chạy nhật hàng vừa bảo đại
với đường lối chiến lược đúng đắn với những chính sách kịp thời và linh hoạt khi thời đại
Truyền thông thế giới đánh giá, trong những năm qua, Việt Nam nổi lên là một câu chuyện thành công nhất ở Đông Nam Á.
Trang mạng của tạp chí La Tribune của Pháp đánh giá Việt Nam là một trong những nền kinh tế thành công nhất trong khu vực.
Trao đổi với báo Sputnik của Nga, giáo sư tiến sĩ Vladimir Mazyrin, giám đốc Trung tâm Nghiên cứu Việt Nam và ASEAN thuộc Viện Nghiên cứu Viễn Đông, Viện Hàn lâm Khoa học Nga đánh giá.
Những thành tiệu kinh tế xuất sắc của Việt Nam trong năm qua là kết quả của đường lối lãnh đạo đúng đắn của các nhà lãnh đạo đất nước.
Nếu không có sự quản lý và chính sách hiệu quả của nhà nước, Việt Nam không thể đạt được những kết quả kinh tế ấn tượng như vậy.
Tôi rất ngạc nhiên trước sự thay đổi của đất nước Việt Nam.
Gặp lại những người từng chiến đấu năm xưa, dù trước kia ở hai chiến tuyến, nhưng giờ không còn chiến tranh nữa.
Chúng tôi là những người bạn. Tôi ngưỡng mộ người lính Việt Nam, tinh thần Việt Nam.
Ba năm đã trôi qua, khát vọng hòa bình và tinh thần bất diệt của lời thề độc lập ngày hai tháng 9 năm một nghìn.
Chín trăm bốn mươi năm mãi mãi khắc sâu vào trái tim và khối óc của mỗi con người Việt Nam.
Cổ vũ các thế hệ người Việt Nam quyết tâm gìn giữ nền độc lập và vững bước trên con đường xây dựng đất nước.
Ngày một phát triển, dân chủ công bằng văn minh.
hạnh phúc máu